Với sự nỗ lực vào cuộc của chính quyền các cấp, sự chủ động của người dân, đến thời điểm này.
Tỉnh Yên Bái đã có 3 trên 9 huyện công bố hết dịch tả lợn châu Phi.
Đó là huyện Văn Chấn, Mù Cang Chải và Trạm Tấu.
Sau hơn 6 tháng xuất hiện bùng phát, đến nay dịch tả lợn châu Phi đã phát sinh tại 9 trên 9 huyện.
Thị xã, thành phố của tỉnh Yên Bái. Tổng số lợn mắc bệnh buộc phải tiêu hủy hơn 27.000 con.
Trọng lượng 1,2 triệu tấn. Với sự chủ động vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Đến nay đã có 51 xã qua 30 ngày không có thêm lợn mắc bệnh. Hiện số xã đang có dịch là 72 xã.
Một trong những nhiệm vụ ưu tiên hiện nay của các địa phương là tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Phun thuốc tiêu độc khử trùng môi trường, kiểm soát việc vận chuyển lợn và các sản phẩm từ lợn ra vào vùng dịch.
Cùng với đó là lên phương án để sẵn sàng tái đàn khi cần thiết và được sự cho phép của các ngành chức năng.